Suốt chiều dài 75 năm quan hệ hai nước này với rất nhiều biến động của lịch sử. We stand with Israel. I love Israel. I love Israel. The bond between our two countries is unbreakable. The eternal friendship. Relationship is very important. We are you and you are us. Mối quan hệ giữa Mỹ và Israel vốn luôn rất gần gũi và đặc biệt, nhưng mối quan hệ này lại càng thu hút sự
Israel lại đang đặt ra nhiều tranh cãi và thách thức lớn đối với chính Nhà Trắng bởi những hệ lụy khó kiểm soát của nó ở khu vực Trung Đông vốn đã rất phức tạp hiện nay. Mỹ đã luôn ủng hộ Israel từ những ngày đầu thành lập. Năm 1948, Israel tuyên bố thành lập trên vùng đất trước đây có tên gọi Palestine dưới sự kiểm soát của Anh.
Hơn 700.000 người Palestine đã phải di rời hoặc bị cưỡng chế ra khỏi nhà, và Mỹ là nước đầu tiên công nhận Israel khi Tổng thống Truman đưa ra quyết định chỉ 11 phút sau khi nhà nước Israel tuyên bố thành lập.
Ý tưởng lập ra một quốc gia cho người Do Thái đã được thúc đẩy bởi chủ nghĩa phục quốc Do Thái, Zionism.
Vốn bắt đầu từ cuối thế kỷ 19.
Người ủng hộ chủ nghĩa này tin rằng việc thành lập một quê hương cho người Do Thái là cách duy nhất để bảo đảm sự an toàn cho họ sau nhiều thế kỷ bị tha hương.
Hoa Kỳ đã ủng hộ chủ nghĩa phục quốc Do Thái ngay từ đầu. Do đó, việc Mỹ là quốc gia đầu tiên công nhận sự tồn tại của nhà nước Israel là điều gần như lẽ đương nhiên.
Trong suốt những năm 1930 và 1940, có một sự ủng hộ và đồng cảm tương đối lớn đối với chủ nghĩa phục quốc Do Thái và tất nhiên là sau thảm sát Holocaust.
Sự cảm thông ấy càng lớn thêm đối với tội ác diệt chủng nhắm vào người Do Thái ở châu Âu.
Điều này đã giúp mở đường cho sự ủng hộ của phương Tây, đặc biệt là của Mỹ, đối với việc thành lập một nhà nước Do Thái.
Đặc biệt, sự cảm thông với thảm sát Holocaust đã tạo động lực cho việc hỗ trợ thành lập một nhà nước Do Thái.
Tổng thống Truman cũng muốn tận dụng cơ hội này để thu hút thêm sự ủng hộ cho cuộc bầu cử sắp tới của ông.
Tổng thống Harry Truman đang phải đối mặt với cuộc bầu cử và ông không muốn đánh mất bất kỳ lợi thế nào.
Có thể so với đối thủ của mình.
Tiếp theo, một điều thường được nhắc đến trong mối quan hệ giữa Mỹ và Israel là những giá trị chung.
Tuy khó xác định rõ ràng các giá trị này là gì, nhiều chính trị gia Mỹ xem Israel như một nền dân chủ duy nhất ở Trung Đông.
Dù đây là điều luôn gây ra những tranh cãi.
Họ dường như cảm thấy có sự đồng điệu về giá trị giữa Mỹ và Israel.
Điều mà có lẽ Mỹ không cảm thấy đối với các quốc gia Hồi giáo ở Trung Đông.
họ tin rằng các mục tiêu của mỹ và israel là những giá trị đối với các quốc gia hồi giáo ở trung đông
Khớp nối đáng kể với các mục tiêu chiến lược của Mỹ.
Và đây là một yếu tố khiến hai nước xích lại gần nhau.
Thứ ba, Mỹ và Israel là đối tác chiến lược.
Điều này bắt đầu từ thời kỳ chiến tranh lạnh khi Mỹ và Liên Xô cạnh tranh chiến lược.
Và cuộc đối đầu này cũng diễn ra tại Trung Đông, đặc biệt ở Ai Cập, quốc gia láng giềng của Israel.
Cần nhớ rằng ngay sau khi nhà nước Israel ra đời, Ai Cập đã cùng bốn quốc gia Trung Đông phát động tấn công Israel.
Năm 1955, Ai Cập mua vũ khí từ.
Liên Xô làm mất cân bằng quân sự trong khu vực và tạo ra thêm những chia rẽ ở Trung Đông.
Đó là những nước ủng hộ Liên Xô và những nước ủng hộ Mỹ.
Israel đã yêu cầu Mỹ cung cấp vũ khí từ năm 1950 để duy trì ưu thế quân sự.
Nhưng phải đến năm 1962, Tổng thống Kennedy mới đồng ý.
Sau cuộc chiến tranh 6 ngày năm 1967, khi Israel chiếm được lãnh thổ từ Jordan, Syria và Ai Cập.
Mối quan hệ chiến lược giữa hai bên càng được củng cố.
Với những sự trợ giúp đó.
Israel đã giúp Mỹ giành được rất nhiều lợi thế chiến lược trong việc kiểm soát Trung Đông.
Israel đã hình thành bộ máy thu thập thông tin tình báo rất hữu hiệu.
Và những thông tin đó đã được đưa về nước Mỹ.
Mỹ là một quốc gia của những người nhập cư, được củng cố bởi sự đa dạng.
Trở nên phong phú bởi niềm tin, được thúc đẩy bởi tinh thần kinh doanh và đổi mới, sáng tạo.
Chúng tôi được định nghĩa bằng các cuộc thảo luận dân chủ.
Vì vậy, ở Israel, chúng tôi nhìn thấy những giá trị mà chúng tôi cũng có.
và chúng tôi cũng có
Israel nhận được những gì từ mối quan hệ với Mỹ?
Dễ thấy nhất đó là Israel nhận được rất nhiều tiền từ Mỹ.
Kể từ sau Thế chiến thứ hai, Mỹ đã viện trợ khoảng 260 tỷ đô la Mỹ cho Israel.
Nhiều hơn bất cứ quốc gia nào khác.
Và hiện nay, Israel đã nhận được 3,8 tỷ đô la Mỹ mỗi năm theo thỏa thuận với cựu Tổng thống Obama.
Cho đến năm 2008 thì các viện trợ vẫn bao gồm kinh tế, nhưng giờ thì chủ yếu dành cho chi tiêu quân sự.
Các khoản viện trợ này đã biến Israel thành một trong những thế lực quân sự mạnh nhất thế giới.
Với những chiếc máy bay chiến đấu thế hệ mới nhất của Mỹ và cả hệ thống đánh chặn tên lửa vòm sắt.
Một điều cần nhớ đó là hầu hết các khoản tiền viện trợ đều phải dùng để mua hàng hóa, đa phần là vũ khí của Mỹ.
Tuy nhiên thì Mỹ không kèm theo điều kiện về cách sử dụng số tiền này.
Bất chấp những chỉ trích liên quan đến cách mà Israel đối xử với người Palestine.
Có một yếu tố nữa liên quan đến đời sống chính trị của nước Mỹ.
Đó là một bộ phận không.
Nhỏ cử tri Mỹ dành sự ủng hộ rất lớn cho Israel.
Và điều này luôn được các chính trị gia tính tới trong các chiến dịch tranh cử của mình.
Với những phân tích ở trên, có thể thấy mối quan hệ giữa Mỹ và Israel có sự gắn bó chặt chẽ với nhau.
Trong quá trình hình thành và phát triển.
Sự tồn tại của đất nước Israel cho đến ngày hôm nay phần lớn là nhờ sự bảo vệ của nước Mỹ.
Và ngược lại, sức ảnh hưởng tại Trung Đông mà nước Mỹ có được trong suốt 70 năm qua.
Cũng là nhờ có một đồng minh đặc biệt như Israel đã tồn tại giữa khu vực này.
Trong bối cảnh những đồng minh lớn khác như Ả Rập Xê Út.
Hay thậm chí cả Thổ Nhĩ Kỳ ngày càng xa rời với Mỹ.
Thì vị trí của Israel ngày càng trở nên quan trọng hơn.
Nước Mỹ không thể bỏ mặc Israel bất chấp chuyện gì xảy ra.
Và đó là lý do ngay sau khi thông tin về những cuộc tấn công của Hamas vào Israel được công bố.
Hàng chục tàu chiến của Mỹ lập tức được điều đến khu vực.
Cùng với những kế hoạch hỗ trợ hậu cần, kỹ thuật lớn.
Nhưng khi cuộc chiến với Hamas.
Đã kéo dài tới 7 tháng thì thế cuộc đã xoay chiều.
Quân đội Israel nhanh chóng tràn ngập lãnh thổ dải Gaza.
Những cuộc truy quét của họ đã kéo theo những thiệt hại nặng nề về thường dân.
Và gây ra làn sóng phẫn nộ lớn đối với cộng đồng thế giới.
Nó không chỉ kích phát lòng hận thù từ phía cộng đồng Hồi giáo xung quanh.
Mà còn khiến cho thế giới phẫn nộ.
Và ngay cả các quốc gia đồng minh NATO của Mỹ như là Pháp, Đức.
Cũng công khai phản đối Israel.
Thổ Nhĩ Kỳ thậm chí còn gọi những cuộc tấn công của Israel vào Gaza.
Là hành động diệt chủng, đồng thời ngừng mọi giao thương với nước này.
Colombia đã cắt đứt quan hệ với Israel.
Các nước lớn trong khu vực như là Ai Cập, Ả Rập Xê Út không chỉ phản đối.
Mà còn muốn Mỹ công khai rút viện trợ cho Israel.
Và bên cạnh đó, làn sóng biểu tình phản đối xung đột ở Gaza.
Cũng đang lan rộng ở ngay cả trong lòng nước Mỹ.
Đặc biệt khi Israel triển khai chiến dịch quân sự tại thành phố Rafah ở dải Gaza.
Làm dấy lên các lo ngại về tình hình nhân đạo tại đây.
Những hành động đi quá giới hạn của quân đội Israel.
Có thể coi như một gáo nước lạnh vào nước Mỹ.
Và có thể nói chính quyền Washington đang phải đối mặt.
Với luồng sức ép đối ngoại lớn nhất trong nhiều năm qua.
Trong những tuần gần đây, các cuộc biểu tình phản đối cuộc chiến của Israel ở dải Gaza.
Tiếp tục lan rộng ở các trường đại học trên khắp thế giới.
Mặc dù yêu cầu của những người biểu tình ở mỗi trường đại học là khác nhau.
Nhưng phần lớn các cuộc biểu tình đều kêu gọi các trường đại học thoái vốn khỏi các công ty.
Và dự án hỗ trợ Israel phản đối cuộc chiến ở Gaza.
tại anh nhiều xã hội đồng bộ israel
Sinh viên đã dựng lều trại để biểu tình tại khuôn viên hai trường đại học lâu đời của nước này.
Là Đại học Oxford và Đại học Cambridge.
Một số sinh viên cho biết họ sẽ cùng 100 trường đại học trên thế giới.
Phản đối cuộc chiến của Israel ở Gaza.
Cuộc chiến đã khiến hơn 34.700 người Palestine thiệt mạng cho đến nay.
Sự đoàn kết đóng vai trò rất quan trọng trong mọi phong trào.
Và đó là lý do chúng tôi tổ chức những cuộc biểu tình như thế này.
Chúng tôi là một lực lượng đoàn kết.
Chúng tôi đoàn kết với Gaza và đoàn kết với phong trào này.
Trên khắp thế giới.
Không chỉ ở Anh, các sinh viên đại học các nước châu Âu khác.
Như Hà Lan, Đức, Pháp và Thụy Sĩ.
Cũng đang tham gia vào phong trào biểu tình.
Làn sóng này cũng lan rộng sang các nước châu Á.
Tại Ấn Độ, sinh viên trường đại học Jawaharlal Nehru.
Danh tiếng ở thủ đô New Delhi.
Cũng đã biểu tình để thể hiện sự đoàn kết.
Về các sinh viên tại trường đại học Columbia ở Mỹ.
Còn tại Australia, các khu trại biểu tình ủng hộ Palestine.
Đã xuất hiện ở ít nhất 7 trường đại học trên cả nước.
Trong đó có Đại học Queensland và Đại học Sydney.
Trong khi đó, tại Mỹ, làn sóng biểu tình.
Vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại.
Ngay cả khi đã có hơn 2.000 người biểu tình bị bắt.
Các cuộc biểu tình của hàng nghìn sinh viên đại học Mỹ.
Cũng đang làm dấy lên lo ngại về sự gia tăng nhanh chóng.
Của chủ nghĩa bài Do Thái.
Chúng tôi tôn trọng và bảo vệ quyền cơ bản, tự do ngôn luận.
Nhưng ở Mỹ không có chỗ trong bất kỳ khuôn viên trường học nào.
Bất cứ nơi nào dành cho chủ nghĩa bài Do Thái.
Hoặc lời nói thù hận hay đe dọa bạo lực dưới bất.
Cho dù chống lại người Do Thái hoặc bất kỳ ai khác.
Theo các chuyên gia.
Phong trào biểu tình phản đối chiến dịch quân sự của Israel ở Gaza.
Đang đặt ra thách thức đối với lãnh đạo các trường đại học tại nhiều quốc gia.
Hiện nhiều trường đại học đã đưa ra các giải pháp tạm thời.
Nhằm ngăn chặn các cuộc biểu tình lan rộng và đi quá giới hạn.
Như tăng cường lực lượng an ninh, đình chỉ học tập.
Tình thế bế tắc đang ngày một gia tăng.
Khi ngay chính quyền Mỹ cũng bắt đầu đặt dấu hỏi.
Về vai trò của Mỹ ở Trung Đông.
Và giải pháp nào khiến đồng minh ủng hộ các sáng kiến của mình?
Giữa tuần qua, Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết.
Nước này đã rút lại một chuyến hàng viện trợ vũ khí ngắn hạn cho Israel.
Trước quan ngại sâu sắc về một cuộc tấn công quân sự quy mô lớn ở Rafah.
Thành phố tập trung đông người tị nạn ở phía nam dải Gaza.
Chúng tôi rất lo ngại về nguy cơ bùng phát chiến dịch quân sự ở Rafah.
Chúng tôi lo ngại về những tác động của kịch bản này đối với dân.
Conduct a limited operation with respect to the.
Truyền thông tại Mỹ dẫn lời một quan chức cấp cao của Mỹ cho biết.
Lô hàng bị tạm dừng chuyển giao cho Israel gồm 1.800 quả bom nặng 2.000 pound. Includes ammunition and interceptors to replenish Israel's Iron Dome.
Tương đương khoảng 900 kg và 1.700 quả bom 500 pound, khoảng 225 kg.
Cũng trong ngày 8 tháng 5, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã lần đầu tiên công khai.
Cảnh báo Israel về việc Washington sẽ ngừng cung cấp vũ khí.
Nếu như các lực lượng Israel tiến hành một cuộc xâm lược lớn nhằm vào Rafah.
Theo giới quan sát, hành động của chính quyền Tổng thống Joe Biden đánh dấu.
Một bước ngoặt trong cuộc xung đột ở Gaza.
Đồng thời cho thấy sự nhìn nhận rõ ràng về vai trò của Mỹ trong cuộc xung đột.
Trước đó, một số thượng nghị sĩ Mỹ đã cố gắng thúc đẩy một nghị quyết.
Nhằm áp đặt các điều kiện về việc tiếp tục viện trợ cho Israel.
Gắn với những xem xét về nhân quyền tại Gaza.
Chúng ta có đồng lõa không nếu có các vi phạm nhân quyền ở Gaza?
Và câu trả lời rõ ràng là có. Đúng vậy.
Và đó là lý do tại sao tôi đưa ra nghị quyết này.
Và tôi cùng các thành viên khác sẽ tiếp tục đấu tranh.
Để đòi trách nhiệm từ phía Israel. As expected, the Senate overwhelmingly.
Chỉ với việc Thượng viện buộc phải tranh luận công khai về vấn đề này.
Thực sự cho thấy xu hướng đang thay đổi.
Ngay cả khi nghị quyết không được thông qua.
Nó cũng cho thấy áp lực ngày càng tăng.
Để Mỹ phải gây sức ép nhiều hơn với Israel.
Đối với cộng đồng quốc tế.
Chính quyền Mỹ có thể phải đối mặt với những chỉ trích về tiêu chuẩn kép.
Trong cách nhìn nhận về cuộc xung đột ở Ukraine và dải Gaza.
Nhưng bài toán đau đầu hơn lại ở chính trong nước.
Khi những mũi dùi chỉ trích đang gia tăng.
Từ các cử tri trẻ tuổi và.
nó sẽ kết nối với người mỹ gốc ả rập
Và những tiếng nói bất đồng từ chính nội bộ của Đảng Dân Chủ.
Đây sẽ là những cảnh báo rủi ro chính trị.
Mà đương kim tổng thống có thể gặp phải.
Ngoài ra, chiến sự Hamas-Israel.
Đã khiến liên minh Mỹ-Israel bộc lộ nhiều rạn nứt và mâu thuẫn.
Cụ thể, Tổng thống Mỹ Joe Biden đặt ra yêu cầu ngừng bắn ngay lập tức.
Cùng với việc hối thúc giải pháp hai nhà nước.
Cho cả Israel và Palestine.
Tất cả những yêu cầu này đều bị phía Israel bác bỏ.
Trên thực địa, bất chấp những sức ép của cộng đồng quốc tế, những chiếc xe tăng của Israel.
Đã bắt đầu tấn công vào Rafah.
Báo hiệu một đợt tấn công tổng lực mới.
Vào nơi trú ẩn cuối cùng của hơn 1 triệu thường dân Palestine.
Sẽ không có lời biện minh nào khi mạng sống của hàng triệu người dân vô tội.
Ở dải Gaza bị đe dọa.
Hay những mồi lửa xung đột sắc tộc, tôn giáo.
Vẫn đang trực chờ bùng phát.
Tất cả dù muốn hay không đều có liên quan rất lớn.
Tới những nguồn vũ khí và các hành động quân sự của cường quốc.
Số một thế giới là Mỹ ở Trung Đông.
Việc họ có thúc đẩy được một lệnh ngừng bắn ở dải Gaza.
Hay xa hơn là một tiến trình hòa bình Trung Đông.
Nơi giải pháp hai nhà nước được thực thi.
Như chính nước Mỹ đang hô hào.
Sẽ là cách đánh giá đúng đắn nhất về vai trò.
Và sức ảnh hưởng của Mỹ ở khu vực này.
Nhưng tất cả sẽ phụ thuộc vào cách họ vượt qua.
Tình thế tiến thoái lưỡng nan hiện nay.
Trong xử lý mối quan hệ với nước đồng minh.
Thân cận nhất với Israel.
Và tới đây thì thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.